Hồi 8 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 112,0 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh Quảng Nam, Phú Yên khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km trên giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh dần lên thành bão.
Đến 19 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 110 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển Quảng Nam, Bình Định.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km trên một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau mạnh dần lên thành bão.
Vùng biển giữa quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,6 độ Vĩ Bắc, 108,4 độ Kinh Đông.
Trên đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh Quảng Trị đến Bình Thuận có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Ngoài ra, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển Bình Thuận, Cà Mau.
Có mưa rông và gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Mạnh lên thành bão. Ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Định và Bắc Tây Nguyên đêm nay 12 tháng 9 đến ngày 14 tháng 9 có mưa vừa, mưa to đến rất to. Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, cấp 2.
Các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình, khu vực Nam Bộ và Nam Tây Nguyên có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và dông kèm gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.